Việt Nam và sớm có thông báo. Trong khi chờ Cục Quản lý Dược tiến hành kiểm tra.
Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia hiện nay không sử dụng vaccine nào của Trung Quốc.
Cũng trên báo Lao động, một bài viết đáng chú ý khác.
Con cưng đối diện nghi vấn nghiêm trọng hơn Khải Siu.
Khải Siu chỉ có mặt hàng lụa cắt dán nhãn mác.
Con cưng bị quản lý thị trường thu làm rõ nghi vấn.
Có dấu hiệu vi phạm quy định về nhãn mác xuất xứ hàng nghìn sản phẩm của nhiều loại mặt hàng.
Sản phẩm Khải Siu chủ yếu cho người lớn.
Còn sản phẩm bán ra từ chuỗi siêu thị Con Cưng lại liên quan trẻ em.
Sức đề kháng không như người lớn, nên có quá nhiều câu hỏi cần con cưng minh bạch.
Cùng liên quan đến vấn đề thị trường tiêu dùng, báo Tuổi Trẻ đặt vấn đề.
Ai bảo vệ người mua hàng trên mạng?
Không chỉ ở Lazada, Sendo, Shopee.
Hàng loạt trang bán hàng trên mạng khá nổi tiếng khác cũng có tình trạng cho bán hàng nhái.
Hàng không rõ nguồn gốc, nghi nhập lậu.
Đó là các trang chợtot.vn.
Chợ điện tử.vn.
Giao vặt chợ tốt.vn.
Và điều kỳ lạ là chính các trang thương mại điện tử này vô tư công khai thừa nhận hàng lậu.
Vậy ai chịu trách nhiệm và cơ quan quản lý hoạt động thương mại điện tử đang ở đâu, làm gì?
Quý vị và các bạn tìm đọc trên trang 6 và trang 7.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.